Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là thông tin về việc Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Cục Thuế tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện một đường dây mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng để trốn thuế hàng tỷ đồng.
Đường dây này có liên quan đến công ty cổ phần xây dựng cầu đường Tây Nguyên 777 ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Giám đốc công ty là bà Đỗ Thị Diễm Quỳnh, 27 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo hồ sơ, từ tháng 12 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018, có 9 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã liên hệ với công ty cổ phần xây dựng cầu đường Tây Nguyên 777.
Để mua tổng cộng 41 tờ hóa đơn giá trị gia tăng nhằm kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng đầu vào.
Tổng giá trị 41 tờ hóa đơn giá trị gia tăng chưa tính thuế này là trên 8,2 tỷ đồng.
Giá mua hóa đơn từ 10 đến 12,5% trên tổng số tiền trước thuế ghi trên hóa đơn, hình thức thanh toán bằng tiền mặt.
Theo khai nhận bước đầu của đại diện 9 doanh nghiệp thì 41 tờ hóa đơn đều được xuất khống.
Thực tế, 9 doanh nghiệp không mua bán hàng hóa với công ty cổ phần xây dựng cầu đường Tây Nguyên 777 như nội dung thể hiện trên hóa đơn.
Ngoài ra, quá trình điều tra, cơ quan điều tra còn xác định công ty cổ phần xây dựng cầu đường Tây Nguyên 777 đã xuất hơn 430 hóa đơn giá trị gia tăng.
Cho các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 đến ngày 30 tháng 7 năm 2018.
Với doanh số thể hiện trên hóa đơn giá trị gia tăng ước tính hàng trăm tỷ đồng.
Tại Cần Thơ, Công an quận Ninh Kiều đã bắt giữ một xe ô tô 4 chỗ chạy từ hướng thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Cần Thơ, trên xe vận chuyển hơn 10.500 bao thuốc lá nhập lậu.
Xe ô tô chở số thuốc lá điếu nhập lậu biển số 51G06187 do tài xế Lê Linh Dương, trú tại ấp Hòa Bình 1, xã Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An điều khiển.
Thời điểm bị phát hiện và bắt giữ, lực lượng chức năng kiểm tra trên xe đang vận chuyển hàng nghìn bao thuốc lá.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ tiêu thụ.
Công an quận Ninh Kiều đã tạm giữ xe ô tô cùng hơn 10.500 gói thuốc lá gồm các nhãn hiệu Hero, Z và Scott để phục vụ công tác điều tra.
Cơ sở sản xuất nước mắm Phúc Khang có địa chỉ tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa bị Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an bắt quả tang sử dụng nước lã và hóa chất pha chế thành nước mắm để tung ra thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở Phúc Khang đang hoạt động sang chiết nước mắm để giao cho khách hàng.
Chủ cơ sở khai nhận nước mắm nguyên liệu được mua tại một cơ sở ở Vũng Tàu với giá 4.000 đồng một lít.
Tuy nhiên không xuất trình được hợp đồng, hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Quá trình sản xuất và công thức pha chế là 20 can nước mắm nguyên liệu loại 1 đến 2% độ đạm pha với 6 can nước lã loại 20 lít và caramel để tạo màu.
Sau đó sang chiết vào các chai rồi dán nhãn mác thương hiệu nước mắm cá cơm Phúc Khang và bán ra thị trường.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa liên tiếp phát hiện kiểm tra hai kho hàng thực phẩm, bánh kẹo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, chuẩn bị bán ra thị trường.
Hai kho hàng trên của Nguyễn Thị Thanh ở phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long và Chu Thị Lan, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại hai kho hàng có chứa gần 2.000 hàng hóa thực phẩm các loại, trong đó có số lượng lớn là các loại bánh kẹo.
Chủ của hai kho hàng đều không xuất trình được hóa đơn nguồn gốc xuất xứ của số thực phẩm nói trên.
Tại cơ quan công an, chủ kho hàng khai nhận đã mua số hàng hóa trên từ một người không quen biết về thành phố Hạ Long để bán kiếm lời vào dịp Tết Trung thu.
Tết Trung thu là dịp mà thị trường bánh kẹo trở nên sôi động do nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao, đặc biệt là.
Nếu như không được kiểm soát chặt chẽ thì nguy cơ người tiêu dùng mua phải những sản phẩm kém chất lượng gây ngộ độc thực phẩm là khó tránh khỏi.
Để đảm bảo quyền lợi và sức khỏe của người tiêu dùng, Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm tỉnh Hà Nam.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, tuyên truyền kiến thức vệ sinh an toàn thực phẩm cho các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh và người tiêu dùng nhằm hạn chế thấp nhất tình trạng xảy ra ngộ độc thực phẩm trong dịp Tết Trung thu. Đây là cơ sở kinh doanh bánh kẹo của anh Vũ Văn Tuấn ở xã Nhật Tân, huyện.
Kim Bảng đã bị phòng cảnh sát môi trường công an Hà Nam phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh kiểm tra phát hiện.
Tại cơ sở có khoảng 500 kg hàng hóa các loại như bánh ngọt, bim bim, quẩy, ngô cay, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với đoàn công tác, anh Tuấn thừa nhận đã mua số sản phẩm trên trôi nổi ngoài thị trường.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ để bán kiếm lời trong dịp Tết Trung thu.
Đoàn công tác đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng trên và bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý tiêu hủy theo thẩm quyền. Thời gian qua thì lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam đã kịp thời phát hiện.
Luật về vệ sinh an toàn thực phẩm và trong thời gian tới, để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cho nhân dân vui Tết Trung thu vui vẻ an toàn, lực lượng cảnh sát môi trường chúng tôi tăng cường công tác nắm tình hình, kịp thời phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm. Trên thị trường xuất hiện ngày càng nhiều sản phẩm bánh trung thu đa dạng về hình dáng và phong phú về nhãn hiệu.
Thu hút người tiêu dùng, nhiều loại bánh do các cơ sở tư nhân sản xuất với giá cả phải chăng, đáp ứng nhu cầu của đông đảo người tiêu dùng.
Song song với đó, vì lợi nhuận cao của hàng giả, hàng kém chất lượng, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Được một số cơ sở kinh doanh đã trà trộn mặt hàng này vào bày bán, đánh lừa người tiêu dùng.
Và những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ. Chúng tôi luôn bán những sản phẩm đã có rõ nguồn gốc xuất xứ của các công ty lớn.
Cái thời gian vừa qua và đặc biệt trong cái dịp Trung thu thì cũng có rất nhiều các cái sản phẩm hàng hóa mà cũng đã được phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Để xử lý và cũng làm công tác tuyên truyền cho người dân và kể cả những chủ sản xuất kinh doanh và những cái người tiêu dùng được hiểu và biết được về cái sản phẩm an toàn trên địa bàn của tỉnh.
Để có một cái Tết Trung thu vui vẻ, an toàn cho mọi gia đình.
Đặc biệt là cho trẻ em, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân hãy là người tiêu dùng thông thái, chỉ chọn mua các sản phẩm bánh trung thu đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Sử dụng thực phẩm có nguồn gốc và đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuyệt đối không lựa chọn mua sản phẩm trôi nổi, không có nguồn gốc, hàng hết hạn sử dụng, bao bì rách nát, sản phẩm biến dạng, hàng lậu.
Có như vậy mới hạn chế được tối đa những vụ việc đáng tiếc có liên quan đến an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thưa quý vị, giá vàng hôm nay trên thị trường thế giới giảm xuống mức thấp nhất 4 tuần do dòng tiền đổ mạnh vào các loại tài sản rủi ro.
Với kỳ vọng về các gói kích thích và một kịch bản tốt đẹp giữa Mỹ và Trung Quốc.
Điều này đã khiến cho giá vàng trong nước sáng nay tiếp tục giảm từ 50.000 đồng cho đến 90.000 đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội ở mức 41 triệu 350 nghìn đồng và 41 triệu 750 nghìn đồng một lượng.
Chiều mua vào và bán ra, giảm 50.000 đồng một lượng ở cả chiều mua vào và chiều bán ra so với giá đóng cửa phiên hôm qua.
Thời điểm này, tập đoàn vàng bạc đá quý Doji cũng niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội ở mức 41 triệu 450 nghìn đồng và 41 triệu 780 nghìn đồng một lượng chiều mua vào và bán ra, giảm 50.000 đồng một lượng ở chiều mua và 90.000 đồng một lượng.
chiều mua vào và bán ra giảm năm mươi đồng một lượng ở chiều mua và chín mươi đồng một lượng
công ty vàng bạc đá quý sài gòn niêm yết giá vàng sgc tại thị trường hà nội ở mức bốn mươi một triệu ba trăm năm mươi đồng và bốn mươi một triệu bảy trăm năm mươi đồng một lượng
chiều mua vào và bán ra giảm năm mươi đồng một lượng và bốn mươi một triệu bảy trăm năm mươi đồng một lượng
công ty vàng bạc đá quý sài gòn niêm yết giá vàng sgc tại thị trường hà nội ở mức bốn mươi một triệu bốn trăm năm mươi đồng một lượng
Cùng với đó, công ty này còn cấu kết với ngân hàng chi nhánh để lảng tránh nghĩa vụ thanh toán.
Thương vụ Đại sứ quán Việt Nam tại Maroc khuyến cáo các hiệp hội ngành hàng và doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam không giao dịch với công ty Eden Agrofood San để tránh thiệt hại đáng tiếc.
Thưa quý vị, nhiều ý kiến từ các chuyên gia dự báo, mặc dù còn nhiều thách thức từ bên ngoài, có những yếu tố tác động tích cực và cả tiêu cực đến kinh tế Việt Nam.
Ví dụ như là diễn biến của cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc hay sự căng thẳng giữa Mỹ và Iran trong vấn đề dầu mỏ.
Bên cạnh đó là những khó khăn nội tại của nền kinh tế, thế nhưng tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong năm 2019 có thể vượt chỉ tiêu kế hoạch Quốc hội đặt ra.
Ghi nhận ý kiến của các chuyên gia kinh tế sau đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Theo Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trong bối cảnh thương mại, đầu tư toàn cầu không khả quan như dự báo, kinh tế thế giới tăng trưởng chậm lại với nhiều yếu tố rủi ro tăng.
Nhất là căng thẳng giữa các nền kinh tế lớn. Trong bối cảnh đó, Việt Nam vẫn lọt trong top đứng đầu khu vực và thế giới về tốc độ tăng trưởng. Có thể nói đây như là một trong những cái điểm nhấn đáng ghi nhận, thể hiện sự nỗ lực trong cái chỉ đạo điều hành của Đảng, Nhà nước cũng như là của cộng đồng doanh nghiệp. Thứ hai nữa là chúng ta cũng đã có kế thừa những cái kết
Tích cực của quá trình cải cách kinh tế những năm trước, nhất là vấn đề cải thiện môi trường đầu tư, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển. Cái thứ ba nữa là Việt Nam đang rất tích cực tham gia các cái hội nhập trong khuôn khổ của các cái FTA. Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là sự nỗ lực của doanh nghiệp là một trong những cái điểm nhấn đáng ghi nhận. Tốc độ tăng trưởng GDP 6 tháng đầu năm đạt 6,76%, tuy thấp hơn so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng vẫn là mức cao so với cùng kỳ giai đoạn 2011 đến 2017.
Sản xuất nông lâm nghiệp và thủy sản.
Sáu tháng đầu năm nhìn chung ổn định, ngành thủy sản đạt mức tăng trưởng cao nhất trong vòng 9 năm qua.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa nửa đầu năm ước tính đạt 245,5 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất của 6 tháng từ trước đến nay. Nhưng tất nhiên chúng ta thấy là so sánh có tính chất tương đối, có nghĩa một cái nước một cái quy mô mà tốc độ phát triển luôn thấp thấp đúng không? Một nước còn kém phát triển mà tốc độ thì luôn luôn nó phải cao hơn các nước khác. Đấy là một vấn đề. Nhưng bên cạnh cái tính khả quan cũng như cái triển.
Tăng trưởng của chúng ta cao hơn so với thế giới. Đấy là về mặt lượng.
Mà theo quan điểm cá nhân tôi, chúng ta phải chú ý về mặt chất lượng mới là quan trọng.
Chính cái chất lượng là cái quyết định cái tiếp tục để tạo ra sự nền tảng của kinh tế vĩ mô ổn định.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn, thách thức và nhiều điểm nghẽn chưa được tháo gỡ.
Như ngành nông nghiệp chịu ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch bệnh, đặc biệt là dịch tả lợn châu Phi.
Ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tăng trưởng chậm lại ở mức 11,18%, thấp hơn so với mức 12,87% cùng kỳ năm trước.
Do sức cầu.
Đối với mặt hàng điện tử, điện thoại giảm sút. Vấn đề giải ngân vốn đầu tư công.
Cổ phần hóa và thoái vốn ở các doanh nghiệp nhà nước tại nhiều địa phương còn chậm.
Chúng ta không nên kỳ vọng một cái nền kinh tế hoặc là một cái sự tăng trưởng liên tục mà nó phải có lên có xuống.
Nhưng mà điều quan trọng là xét trong xu thế cả năm thì kinh tế vẫn tăng trưởng theo hướng tích cực.
Theo đó thì là quý 1 thấp hơn quý 2, quý 2 thấp hơn quý 3 và quý 3 thấp hơn quý 4.
Đó là cái xu hướng tăng trưởng tích cực.
Trong suốt 4-5 năm qua chúng ta vẫn ghi nhận được xu hướng này.
Nguy cơ lạm phát vẫn còn hiện hữu do tác động của xu hướng tăng giá dầu thô trên thị trường quốc tế.
Và việc thực hiện lộ trình tăng giá đối với một số mặt hàng thiết yếu như điện, dịch vụ y tế và giáo dục.
Việc chính phủ tiếp tục tập trung cải thiện môi trường đầu tư cũng như tận dụng những cơ hội của hội nhập quốc tế.
Nhất là hiệp định CPTPP và EVFTA sẽ là những yếu tố quan trọng quyết định cục diện kinh tế Việt Nam.
Những tháng cuối năm và cả năm 2024.